Tỉnh Phú Yên đang triển khai quy hoạch xây dựng kè chống sạt lở bờ tả sông Ba kết hợp với phát triển hạ tầng đô thị.
Đoạn từ cầu Đà Giang mới đến cầu Đà Giang cũ với tổng mức đầu tư 816 tỷ đồng.
Dự án kè chống sạt lở bờ tả sông Ba có tổng diện tích đất 66 ha, quy mô xây dựng mới kè bảo vệ bờ sông.
Kết hợp nạo vét khơi thông dòng chảy tiêu lũ, bảo vệ tính mạng, tài sản, ổn định đời sống nhân dân và cơ sở hạ tầng trong khu vực.
Kết nối với dự án kè chống sạt lở bồi lấp cửa biển Đà Diễn và các dự án trong khu vực, tạo quỹ đất phát triển hạ tầng đô thị ven sông Ba.
Nhiều năm qua, do tác động tiêu cực của hoạt động khai thác cát ồ ạt và lũ lụt, bờ sông Ba đoạn qua huyện Sơn Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa và thành phố Tuy Hòa.
Bị xâm thực nặng nề, có nơi hàng trăm mét, gây biến đổi dòng chảy, làm mất đất sản xuất và ngày càng ăn sâu vào khu dân cư.